Với hành vi giết người, cố ý gây thương tích và che giấu tội phạm, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự 11 đối tượng để điều tra về hành vi trên.
Một đối tượng gồm Hồ Chí Bảo, Phan Hoàng Nam, Tô Hoàng Lâm, Nguyễn Văn Nghĩa, Đỗ Lâm Tuấn Vũ, Nguyễn Tuấn Khanh, Nguyễn Thanh Long, Lê Vĩ Khang, Trương Minh Thanh, Trần Thanh Bình và Trần Dương Thanh Vi.
Theo hồ sơ, vào khuya ngày 2 tháng 6, anh Võ Văn Luận cùng 5 người bạn đến quán karaoke Thịnh Vi để hát. Tại đây nhóm của Luận xảy ra mâu thuẫn với Võ Thị Hạnh là nhân viên của quán.
Khi nhóm của Luận ra về thì Hạnh gọi điện báo cho nhóm bạn gồm Bảo, Long, Nam đến cùng nhóm nhân viên của quán lao vào ẩu đả đánh nhóm của Luận bằng các hung khí như búa sắt, gậy sắt và gậy chơi bia.
Hậu quả vụ ẩu đả, anh Luận bị đánh gục tại chỗ, Bảo cùng Vũ và Khang đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân tử vong trước đó.
Còn ba người khác cũng bị thương. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng truy bắt được 11 đối tượng gây án.